Ngày 27 tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đến thăm căn cứ không quân Torzhok ở vùng Tver.
Nơi đặt trung tâm huấn luyện số 344 cho phi công chiến đấu của Nga.
Bao gồm nhân sự đang được huấn luyện để tham gia cuộc xung đột ở Ukraine.
Trao đổi với các binh sĩ tại căn cứ, Tổng thống Putin nhấn mạnh nếu các máy bay chiến đấu F-16.
Do Mỹ sản xuất được chuyển giao cho Ukraine, Nga sẽ tiêu diệt chúng, tương tự các thiết bị khác của phương Tây.
Tổng thống Putin tuyên bố việc chuyển giao F-16 sẽ không thay đổi tình hình trên chiến trường.
Chúng tôi sẽ tiêu diệt những máy bay này giống như chúng tôi đã phá hủy xe tăng, xe bọc thép và các thiết bị khác từ trước đến nay.
Nếu chúng được sử dụng từ sân bay của các nước thứ ba, các máy bay này vẫn sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của chúng tôi, cho dù là ở đâu.
Trước đó, một số thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cam kết cung cấp máy bay F-16 cho Kiev.
Và huấn luyện các phi công nước này điều khiển chúng.
Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa có lô máy bay nào được chuyển giao.
Nga đã nhiều lần cảnh báo phương Tây việc triển khai các máy bay chiến đấu có khả năng mang theo vũ khí hạt nhân.
Sẽ là hành động leo thang không thể chấp nhận được trong cuộc xung đột Ukraine.
Nhà lãnh đạo Nga lưu ý Moscow biết rất rõ loại máy bay chiến đấu có từ những năm 1970 này có khả năng mang vũ khí hạt nhân.
Ban đầu, F-16 được sản xuất bởi General Dynamics và sau đó tập đoàn quốc phòng Lockheed Martin mua lại.
Để vận hành máy bay này đòi hỏi cần các đường băng.
Mới và trong tình trạng tốt, vốn đang bị thiếu hụt ở Ukraine.
Điều này làm dấy lên suy đoán các máy bay F-16 do Ukraine điều khiển có thể được đồn trú ở các nước NATO lân cận.
Trong 2 năm qua, Kiev đã mất phần lớn lực lượng không quân, bao gồm cả các máy bay chiến đấu thời Liên Xô.
Từ lâu, Kiev đã lập luận rằng họ cần máy bay chiến đấu để đạt được tiến bộ quân sự đáng kể trước quân đội Nga.
Và thúc giục các đồng minh giao F-16 như cam kết càng sớm càng tốt.
Đan Mạch, Hà Lan, Na Uy và Bỉ đã cam kết gửi khoảng 45 máy bay tới Ukraine.
Đủ cho 3 phi đội nhỏ.
Đan Mạch sẽ gửi 6 chiếc máy bay đầu tiên vào cuối mùa xuân này và thêm 13 chiếc nữa đến vào cuối năm nay và năm 2025.
Tháng 7 2023, một liên minh gồm các quốc gia do Mỹ, Đan Mạch và Hà Lan dẫn đầu đã được thành lập để giúp đào tạo phi công Ukraine.
Bloomberg dẫn các nguồn tin riêng cho biết, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang tức giận trước tuyên bố.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron về việc triển khai quân NATO đến.

và cho rằng đây là hành động cần thiết để ngăn chặn Nga giành được chiến thắng trong cuộc xung đột.
Một quan chức cấp cao của Mỹ nói với Bloomberg, Washington tin ông Macron có thể khơi mào một cuộc xung đột trực tiếp giữa NATO và Nga khi đưa ra một kế hoạch như trên.
Nguồn tin này cũng cho biết Tổng thống Macron đã bị các nước thành viên NATO chỉ trích về tuyên bố đưa quân vào Ukraine trong một cuộc hội đàm kín.
Sau khi tổ chức hội nghị thượng đỉnh ủng hộ Kiev ở Paris vào cuối tháng 2, ông Macron nói rằng các thành viên NATO không thể loại trừ bất cứ khả năng nào.
Kể cả việc triển khai quân trên bộ, và dự đoán rằng một sự thay đổi theo hướng có lợi cho Kiev trong tương lai.
Sau đó, nhà lãnh đạo Pháp đã giải thích rằng tuyên bố này chỉ là mơ hồ chiến lược nhằm đánh lạc hướng Nga.
Nguồn tin của Bloomberg cho biết, trong các cuộc thảo luận nội bộ của NATO, Tổng thống Pháp Macron tỏ ra nghiêm túc với đề xuất đưa quân vào Ukraine.
Sau tuyên bố của ông Macron, nhiều nhà lãnh đạo phương Tây đã công khai bác bỏ việc gửi quân đến Ukraine, xóa tan mọi sự mơ hồ mà điều này có thể tạo ra.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nằm trong.
Số những lãnh đạo NATO đầu tiên tuyên bố không ủng hộ ý định này.
Các nguồn tin của Bloomberg khẳng định, động thái của nhà lãnh đạo Pháp có thể không thông minh xét từ quan điểm an ninh chung của khối.
Vì một số quốc gia phương Tây đã có một số lượng nhỏ binh sĩ ở Ukraine. Tuy nhiên, sự hiện diện của họ là một bí mật mờ.
Moscow từ lâu đã coi xung đột Ukraine là một phần của cuộc chiến ủy nhiệm do Mỹ dẫn đầu với Nga.
Các quốc gia phương Tây đã thừa nhận cung cấp thông tin mục tiêu và hỗ trợ lập kế hoạch cho các hoạt động quân sự của Ukraine.
Giới lãnh đạo Nga cũng nhiều lần bác bỏ lập trường của phương Tây rằng Kiev tự đưa ra quyết định về cách thực hiện các hoạt động quân sự nhằm vào Moscow.
Điện Kremlin cho biết Ukraine quá phụ thuộc vào viện trợ nước ngoài để có thể hành động độc lập.
Liên quan vụ tấn công đẫm máu ở Moscow khiến hơn 130 người thiệt mạng và khoảng 200 người bị thương.
Mới đây, người đứng đầu cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã cung cấp những thông tin nghi ngờ về người đứng đằng sau vụ khủng bố này.
Theo hãng tin TASS, ngày 26 tháng 3, Giám đốc Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov đã có phát biểu về vấn đề kẻ đứng sau vụ tấn công tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow, Nga.
Vị giám đốc này cho hay, Nga vẫn tin rằng Ukraine có tham gia vào vụ việc trên.
Tuy vậy, lãnh đạo FSB không đưa ra bằng chứng nào khi đáp lời phóng viên.
Đồng thời, ông cũng lưu ý tới nay, FSB chưa xác định được ai là người cụ thể chỉ đạo vụ tấn công.
Theo Reuters, lời nói của ông Bortnikov đã phản ánh quan điểm diều hâu trong chính quyền Nga.
Cũng theo vị lãnh đạo này, cơ quan an ninh Nga hiện đang cố gắng xác định danh tính của tất cả những người liên quan đến vụ tấn công, cả trong và ngoài nước Nga.
Ngoài Ukraine, trước câu hỏi liệu Mỹ và Anh có thể đứng sau vụ tấn công khủng bố hay không, người đứng đầu FSB đã đáp lại.
Đây là một khả năng nếu dựa vào những thông tin mà FSB hiện có.
Tuy nhiên, mọi thông tin vẫn cần được các điều tra viên chứng minh.
Tuyên bố của ông Bortnikov với giới truyền thông diễn ra sau cuộc họp của Hội đồng Văn phòng Tổng công tố Nga.
Giám đốc FSB cũng khẳng định cơ quan này sẽ làm mọi cách cần thiết để xác định những kẻ trực tiếp tổ chức và tài trợ cho vụ tấn công khủng bố.
Theo đài Reuters dẫn lời, ông Bortnikov cũng tiết lộ rằng phía bên kia, những kẻ khủng bố có thể được chào đón như một anh hùng.
Mặc dù không nói rõ, nhưng thời điểm này, phía bên kia mà vị giám đốc ám chỉ chính là Ukraine.
Ông Bortnikov cho biết, bốn tay súng trực tiếp thực hiện vụ tấn công nhằm vào khu.
Phức hợp Crocus City Hall vào tối ngày 22 tháng 3, đã lên kế hoạch trốn sang Ukraine trước khi bị cơ quan thực thi pháp luật Nga bắt giữ.
Lãnh đạo FSB cũng nghi ngờ rằng bốn tay súng này đang được chờ đợi ở Ukraine và Kiev có thể đã chuẩn bị sẵn một đường tẩu thoát để cho họ vượt biên sang Ukraine.
Trước đó, vào tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người có vũ trang đã xông vào hội trường nhà hát Crocus City ở ngoại ô Moscow.
Nhóm này đã xả súng điên cuồng vào những người có mặt ở nhà.
Hát với sức chứa hơn 6.000 người.
Sau khi nhắm bắn đám đông, những kẻ tấn công cũng kích nổ bên trong tòa nhà, khiến tổ hợp Crocus City Hall chìm trong biển lửa.
Một số lượng lớn cảnh sát, các nhân viên y tế và lính cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Tính đến cuối ngày 26 tháng 3, số người thiệt mạng trong vụ tấn công ít nhất là 139 người, trong đó có 3 trẻ em, trong khi khoảng 200 người bị thương.
Nguyên nhân tử vong chủ yếu là do trúng đạn hoặc bỏng nặng và ngạt khí.
Đáng chú ý, tổ chức khủng bố nhà nước Hồi.
Giáo tự xưng IS đã tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Trong đó, trên Telegram, IS cho biết lực lượng của nhóm này đã tấn công vào một cuộc tụ tập lớn ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Tuy nhiên, Moscow vẫn đang điều tra theo hướng có liên hệ với Ukraine, bất chấp sự phủ nhận mạnh mẽ từ các quan chức nước này.
Giới chuyên gia cho rằng IS có thể đã lợi dụng lúc Nga đang tập trung vào xung đột ở Ukraine để tấn công.
Bà Vera Marinova tại trung tâm Davis thuộc Đại học Harvard.
Đã chia sẻ, IS nhận thấy việc tấn công Moscow ở thời điểm hiện tại là tương đối dễ dàng.
Trước cáo buộc từ phía Nga, trong phỏng vấn với hãng ABC của Mỹ.
Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris cũng bác cáo buộc của Tổng thống Nga Putin rằng Ukraine đứng sau vụ tấn công trên.
Bà cho biết Mỹ không có chứng cứ về vai trò của Ukraine trong vụ việc.
Theo bà, tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS phải chịu trách nhiệm về những gì đã diễn ra.
Về phía Ukraine, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky.
Đã lên tiếng khẳng định ông Putin và quan chức Nga đang cố đổ lỗi cho người khác về vụ tấn công.
Điều này từng diễn ra trước đây khi nhiều tòa nhà bị phá hủy, các vụ xả súng và vụ nổ.
Họ luôn tìm người khác để đổ lỗi.
Lãnh đạo Ukraine cáo buộc Nga đã đưa hàng trăm ngàn người đến đây, trên đất Ukraine, để chiến đấu chống lại Ukraine.
Và không quan tâm đến những gì đang xảy ra trong đất nước của họ.
Theo ông Zelensky, những cáo buộc từ Nga đối với Ukraine sau vụ tấn công khủng bố ở Moscow.
Là điều hoàn toàn có thể đoán trước được.
Được biết, sau vụ tấn công chỉ một ngày, FSB đã bắt giữ được 11 người có liên quan đến vụ việc.
Trong đó có 4 phần tử khủng bố trực tiếp tham gia.
Sau đó, đến ngày 25 tháng 3, tòa án Basmanny của Moscow đã bắt giữ thêm 3 nghi phạm.